Quan chức năng đến bệnh viện Cang Nam để tiến hành xác minh và làm rõ vụ việc. Hiện hồ sơ bệnh án đã được niêm phong, thanh tra cũng yêu cầu bệnh viện thẩm mỹ nói trên tạm ngưng hoạt động phẫu thuật thẩm mỹ cho đến khi có kết luận của cơ quan điều tra. Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đến bệnh viện Chợ Rẫy đề nghị hỗ trợ hồ sơ bệnh án. Qua tin tố giác của quần chúng, ngày 22 tháng 4, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đã tiến hành kiểm tra, phát hiện và bắt quả tang 8 đối tượng có hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy tại số nhà 100/1, ấp 3, xã Trung An. Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ một đĩa sứ.
Bên trên có các tinh thể màu trắng, hai túi ni lông.
Bên trong có các viên nén màu xanh và tinh thể màu trắng.
Các đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp dạng đá.
Một số dụng cụ để sử dụng ma túy và nhiều dao tự chế, hung khí nguy hiểm.
Đáng chú ý, căn nhà này do đối tượng Nguyễn Bảo Văn.
chú thành phố Mỹ Tho đứng ra thuê và cải tạo lại phòng.
Lắp đặt hệ thống cách âm, các thiết bị âm thanh, hệ thống ánh sáng.
Để phục vụ cho việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Đoàn Thanh Nhanh.
Sinh năm 1982, ngụ ấp Xóm Lớn, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, Đoàn Thanh Nhanh sử dụng phần đất.
Đã thế chấp cho ngân hàng tại ấp Xóm Lớn, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Nhưng lại bán cho hai vợ chồng chú tại huyện Phú Tân.
Sau đó dùng thủ đoạn gian dối tiếp tục bán cho một đôi vợ chồng khác.
Ở xã Ngọc Chánh, huyện Đầm Rơi để chiếm đoạt số tiền 950 triệu đồng.
Sau đó rời khỏi địa phương. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Như tin đã đưa, từ nguồn tin tố giác của tội phạm lợi dụng tuyến giao thông để hoạt động.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt phụ xe và tài xế điều khiển xe tải thùng.
Chứa 4 xe mô tô hiệu Honda giá trị cao và 4 giấy chứng nhận đăng ký xe.
Đều được làm giả khi đang trên đường đưa đi giao lô hàng này vào chiều ngày 21 tháng 4.
Tiếp tục mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã phát hiện thêm một số địa điểm.
Chứa xe không rõ nguồn gốc ở một số phường trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Lực lượng công an thành phố Biên Hòa kiểm tra đột xuất nhà số 2 trên 70.
Khu phố 3, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Nhiều xe mô tô đắt tiền đang được sửa chữa và một số xe hoàn thiện được cất trong kho.
Làm việc với chủ cửa hàng sửa chữa kinh doanh xe tên là Đào Trọng Hiếu.
tuổi, ngụ khu phố 3, phường Tân Biên, tp Biên Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra, Hiếu không xuất trình được giấy tờ của những chiếc xe mô tô trên.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ hai lốc máy, hai khung sườn xe và 11 xe mô tô hiệu Honda giá trị cao.
Như SH, Airblade, Vision, Dream.
Toàn bộ tăng vật nêu trên đều được bàn giao về công an phường Tân Biên để phục vụ cho công tác điều tra làm rõ.
Thời gian qua, tình trạng xe ô tô chở hàng hóa cồng kềnh, quá khổ, không che đậy và chẳng buộc cẩn thận.
Có thể gây tai nạn đã trở thành nỗi ám ảnh đối với nhiều người cùng tham gia giao thông.
Nguy hiểm nhất là các xe container, xe đầu kéo rơ móc chở các loại sắt thép cuộn và cọc bê tông.
Chạy trên tuyến quốc lộ 5 qua địa bàn tỉnh Hải Dương.
Trên tuyến quốc lộ 5, hàng ngày mật độ phương tiện tham gia lưu thông đông.
Trong số này có nhiều xe tải hạng nặng chở các loại sắt thép, bê tông, tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông.
Tại những đoạn đường không có biển báo hạn chế tốc độ, các phương tiện này chạy với tốc độ cao, phóng nhanh, vượt ẩu.
Nếu bất ngờ gặp chướng ngại vật, lái xe phanh gấp sẽ rất dễ xảy ra đứt chằng buộc.
Khi đó, những cuộn thép hoặc cọc bê tông rơi xuống đường gây hậu quả rất khó lường.
Do những lái xe bất cẩn này hoặc những lái xe mà đã thiếu những cái phụ kiện thiết yếu đấy.
Thì khi lái xe mà ví dụ như là đi trên đường mà không có tăng này, chằng buộc này.
Thì đi trong quá trình mình tham gia giao thông thì nó sẽ xảy ra những cái việc là như là.
Ví dụ như là quận nó sẽ không có độ tì điểm bám hoặc là có sự ràng buộc để nó giữ lại.
Thì nó sẽ gây đến mất an toàn.
Cái này nó về bên hàng rời nên là chạy nó phải có cái cọc.
Nên là chạy nó cũng ấy hơn là cái hàng tôn quận ấy.
Tôn cuộn thì mình lại phải tăng xích.
Tăng xích bám ấy vào thành móc như cái này là mình đon kiểu đon củi ấy.
Nên là rất chắc.
Khi các chủ phương tiện, chủ hàng và lái xe chưa đề cao ý thức chấp hành các quy định đảm bảo an toàn trong vận tải hàng hóa.
Nhất là đối với hàng rời là những cuộn thép hoặc cọc bê tông sẽ rất dễ.
Xảy ra tai nạn.
Đối với người và phương tiện cùng tham gia giao thông trên đường.
Để ngăn ngừa nguy cơ tai nạn từ những phương tiện vận chuyển hàng như vậy.
Lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông tăng cường tuần tra, xử phạt những trường hợp không đảm bảo an toàn.
Đối với các phương tiện chở sắt thép thì yêu cầu các lái xe trước khi di chuyển.
Phải chằng buộc kiểm tra kỹ lưỡng các phương tiện chở sắt thép.
Có dấu hiệu vi phạm, chúng tôi kiên quyết xử lý theo đúng quy định của pháp luật để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến.
Để đảm bảo cho chính mình, người tham gia giao thông không nên điều khiển phương tiện gần các loại xe chở hàng cồng kềnh.
Xe đầu kéo, rơ móc chuyên chở sắt thép, cọc bê tông và luôn chú ý quan sát để phòng tránh từ xa.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Đặng Thành Nam sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại khối 2, thị trấn Hương Khê, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Đối tượng Trần Thị Vĩnh Trân, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại 135 Lê Hồng Phong, phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Có nốt ruồi cách 3,5 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Đinh Ngọc Trúc, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại phường Đập Đá, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, có sẹo chấm cách 1,5 cm trên sau đầu lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
quý vị sẽ được báo
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.